Bộ Công Thương vừa tổ chức hội thảo nâng cao chuỗi giá trị sản phẩm, giải pháp phát triển bền vững.
Một trong những giải pháp được đưa ra tại hội thảo đó là thúc đẩy sản xuất phát triển.
Tạo nguồn hàng có chất lượng cho xuất khẩu và nâng cao giá trị gia tăng.
Xây dựng các chuỗi giá trị sản phẩm xuất khẩu, mở cửa và phát triển thị trường.
Tăng cường các biện pháp nhằm duy trì thị trường xuất khẩu ổn định. Năm
Năm 2018, tình hình xuất khẩu được nhận định là sẽ tiếp tục có những cơ hội.
Để tăng trưởng khi các cam kết hội nhập được triển khai sâu rộng, giúp thuế xuất nhập khẩu tiếp tục giảm sâu.
Những nỗ lực của chính phủ, các bộ ngành trong cải cách thủ tục hành chính.
Kiến tạo môi trường kinh doanh, đầu tư thuận lợi, thông thoáng, minh bạch.
Góp phần khơi thông nguồn lực cho sản xuất kinh doanh trong nước cũng sẽ tạo động lực xuất khẩu.
Tính đến hết tháng 7 năm 2018, tổng kim ngạch xuất khẩu hàng hóa của Việt Nam tăng 12,7% so với cùng kỳ năm 2017.
Thế nhưng, kim ngạch xuất khẩu vẫn chưa được như.
Mong muốn và còn yếu trong khâu chế biến nên nhiều doanh nghiệp vẫn còn thua thiệt trên thị trường. Không chỉ là chế biến đâu mà còn cái việc tiếp thị. Nữa thì Việt Nam mình rất yếu về tiếp thị. Nếu mà như chúng tôi sang Mỹ chẳng hạn, đến vào một cái siêu thị của Mỹ thì thấy ở đấy người ta bán phở Việt Nam, hoặc là bán mít Việt Nam đóng hộp, hoặc là rất nhiều sản phẩm Việt Nam đóng hộp.
Nhưng lại do một doanh nghiệp Thái Lan làm, thậm chí là cái tên tiếng Việt còn viết sai chính tả.
Thế nhưng mà người ta vẫn ra được thị trường và chính những cộng đồng người Việt Nam bên đó.
Tiêu thụ cái sản phẩm Việt Nam thông qua một đất nước khác.
Thì tôi cho rằng đấy là một sự rất là yếu kém của doanh nghiệp Việt Nam trong vấn đề tiếp thị.
Bên cạnh khâu chế biến, doanh nghiệp Việt Nam còn yếu cả về khâu tiếp thị quảng bá sản phẩm ra nước ngoài.
Khiến việc xuất khẩu cũng bị hạn chế.
Thực tế cho thấy hiện nhiều sản phẩm của Việt Nam.
Xuất khẩu ra nước ngoài lại phải núp bóng của các nước khác.
Ví dụ như sản phẩm chè của Việt Nam thì phải núp bóng chè của Trung Quốc, Sri Lanka hay chè của Ấn Độ.
Thì mới có thể xuất khẩu được.
Bởi các thương hiệu chè của các nước trên đều đã được tiếp thị quảng bá rất tốt trên các thị trường tiềm năng.
Việc xuất thô sẽ không thể nâng kim ngạch xuất khẩu lên mức cao hơn hiện nay.
Và nếu chúng ta không đầu tư vào công nghệ chế biến chế tạo và quảng bá thương hiệu.
Thì xuất khẩu sản phẩm ra nước ngoài vẫn bị phụ thuộc.
Và hạn chế như hiện nay.